Lần đầu tiên Ủy ban Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang triển khai thành lập sàn giao dịch thương mại điện tử vải thiều.
Nhằm đa dạng hóa kênh quảng bá, mua bán sản phẩm vải thiều tới các thị trường trong và ngoài nước.
Đây là lần đầu tiên Lục Ngạn triển khai sàn thương mại điện tử vải thiều Lục Ngạn, một giải pháp được xem là phù hợp.
Đặc biệt trong điều kiện dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, khiến các thương nhân người nước ngoài khó sang mua vải trực tiếp tại Lục Ngạn.
Tỉnh Bắc Giang cũng đã có các giải pháp bảo quản lạnh hàng nông sản đóng hộp, vận tải đa phương thức, xuất khẩu đến các thị trường tiềm năng Trung Quốc, EU, Nhật Bản.
Đồng thời hướng dẫn bà con nắm được những thông tin tổng quan về sàn giao dịch.